Kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để cập nhật những thông tin COVID-19 mới nhất. Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn. Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Mới đây, Mỹ đã trao tặng thêm 1.499.940 liều vaccine Pfizer-BioNTech nhằm hỗ trợ Việt Nam ứng phó với COVID-19.
Sau khi thành phố Hồ Chí Minh ban hành chỉ thị 18 về tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội, nhiều người dân vẫn còn băn khoăn, lo ngại bị xử phạt vì chưa rõ thế nào là ra đường không đủ điều kiện.
Theo các chuyên gia.
Việc xuất hiện các ca mắc trong cộng đồng vẫn nằm trong dự báo từ trước.
Vì vậy, các bệnh viện cũng đứng trước nguy cơ dễ xuất hiện các ca nhiễm cộng đồng nếu không đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hơn chục nghìn người từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai tiếp tục đi xe máy về miền Tây, khiến các khu cách ly quá tải.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết ông cùng lãnh đạo 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Đã kiến nghị đến tổ công tác đặc biệt của chính phủ.
Đề nghị tạm ngưng cho người dân tự về quê.
Ước tính có khoảng 6.000 người đã được các lực lượng tại tỉnh Bình Phước hỗ trợ dẫn đoàn người từ tỉnh Bình Dương, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh về hướng Tây Nguyên.
Trong 2 ngày trở lại đây, trên địa bàn tỉnh Bình Dương xuất hiện tình trạng người dân tụ tập thành đoàn, chạy xe máy về quê.
Sau khi được lực lượng chức năng tuyên truyền, vận động, nhiều người đã trở về lại phòng trọ sinh sống.
Trong những ngày gần đây, hàng nghìn lượt người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận liên tục đổ xô về quê ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Công dân từ các tỉnh thành về Đắk Lắk cách ly tập trung phải trả 120.000 đồng một người, một ngày, tiền ăn uống và chi phí phục vụ.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Hơn chục nghìn người từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai tiếp tục đi xe máy về miền Tây khiến các khu cách ly quá tải.
Khuya ngày 2 đến rạng sáng ngày 3 tháng 10, có trên 10.000 người chạy xe máy trên khắp các tuyến quốc lộ để về các tỉnh Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang, Trà Vinh, Bến Tre, Sóc Trăng.
Trong đó, khoảng 70% số người chọn đi quốc lộ 1 trước khi rẽ vào quốc lộ 60, 63, Nam Sông Hậu, Quản Lộ, Phụng Hiệp.
Ngày 3 tháng 10, tài xế xe buồng xanh Nguyễn Ngọc Toàn cho biết anh.
Tại khu vực ngã bảy Hậu Giang, phía trước anh Toàn có nhiều ô tô chở hàng và hàng nghìn người đi xe máy đang làm thủ tục để qua chốt về tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau.
Tại hồ nước ngọt, hàng nghìn người sẽ được sàng lọc, phân loại trước khi được đưa lên xe về khu cách ly của các huyện, thị xã.
Công ty cấp nước tỉnh Sóc Trăng đã cung cấp miễn phí gần 5.000 chai nước và thức ăn được lực lượng vũ trang mua mang vào cho mọi người.
Theo thống kê của các chốt tại Sóc Trăng, từ khuya ngày 2 đến sáng ngày 3 tháng 10.
Có gần 7.000 người từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai đi xe máy vào địa phương này.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19, Bí thư tỉnh Sóc Trăng Lâm Văn Mẫn chỉ đạo các địa phương yêu cầu người dân hạn chế ra đường.
Theo ông Mẫn, đa số người dân về quê bằng phương tiện cá nhân chưa được xét nghiệm sàng lọc nên tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh Sóc Trăng yêu cầu các địa phương dừng cấp giấy đi đường cho người dân trừ trường hợp đặc biệt.
Những giấy đi đường đã cấp sẽ hết giá trị sử dụng từ 9 giờ ngày 3 tháng 10.
Theo Giám đốc CDC Kiên Giang Cao Thành Nam, năng lực xét nghiệm nCoV của tỉnh này là 6.000 mẫu gộp mỗi ngày, tương đương 60.000 mẫu đơn.
Lực lượng lấy mẫu đã được chuẩn bị sau hai đợt xét nghiệm toàn dân.
Tại Trà Vinh, Giám đốc Sở Y tế Kiên Sóc Kha cho biết tỉnh đã tiếp nhận trên 1.700 người về quê và vẫn còn nhiều người đang chạy xe máy về quê.
Qua xét nghiệm nhanh và RT-PCR.
Y tế phát hiện 2 trường hợp dương tính. Theo ông Kha, khả năng còn nhiều F0 trong đoàn người về quê vì ngành y tế chưa xét nghiệm xong.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Trà Vinh cho rằng khu cách ly của địa phương này không nhiều nên đang tìm kiếm mở rộng.
Ngoài khu vực của tỉnh, đội quản lý với sức chứa 200 người, tỉnh Trà Vinh trưng dụng khu trung tâm công nghệ thực phẩm có sức chứa 550 người và Đại học Trà Vinh hơn 800 người.
Tại Cà Mau, Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Văn Dũng cho biết có hơn 1.600 người về quê bằng xe máy được đưa vào các khu cách ly tập trung.
Các khu cách ly của tỉnh này hiện có sức chứa gần 4.000 người.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Sóc Trăng cho biết, ông cùng lãnh đạo 12 tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã kiến nghị đến tổ công tác đặc biệt của chính phủ đề nghị tạm ngưng cho người dân tự về quê.
Ông Lâu cho biết, những ngày qua, người dân từ các tỉnh, thành phố đổ về quê quá đông.
Riêng đêm mùng 2 tháng 10 có khoảng 20.000 người tự về quê, đông nghẹt một đoạn quốc lộ.
Như vậy, chỉ trong vài ngày đã có gần 30.000 người tự về quê.
Năng lực tiếp nhận của tỉnh Sóc Trăng chỉ khoảng chừng này.
Nếu bà con về thêm nữa sẽ vỡ trận, ông Lâu nói.
Những người tự về khi vào địa phận Sóc Trăng sẽ có lực lượng chức năng dẫn đường đưa vào khu văn hóa Hồ Nước Ngọt để khám sàng lọc.
Sau đó, người dân ở địa phương nào sẽ được đoàn dẫn đưa về địa phương đó để tập trung cách ly.
Sáng ngày 3 tháng 10, ông Nguyễn Văn Bình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang cho biết, trong đêm mùng 2 tháng 10, người dân về quê trên 10.000 người.
Đến 8 giờ 30 ngày 3 tháng 10.
Số người về tỉnh An Giang đã lên trên 15.000 người.
Các huyện đã tổ chức đón về 5.221 người.
Hiện còn lại 9.966 người chưa bố trí cho các huyện.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh An Giang đã đồng ý cho 700 điểm trường học ở tỉnh làm nơi cách ly tập trung hoặc tiếp nhận công dân về quê.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang cho rằng hiện nay tình hình dịch bệnh trong tỉnh vẫn diễn biến phức tạp.
Các ca mắc trong cộng đồng tiếp tục tăng.
Đặc biệt, các ổ dịch mới phát sinh trong thời gian gần đây.
Tại các huyện Cù Lao Phú Tân, Châu Tân, Chợ Mới.
Trong khi đó, nguồn nhân lực y tế, cơ sở hạ tầng phục vụ phòng chống dịch trong tỉnh còn hạn chế.
Các khu cách ly tập trung, thu dung điều trị trong tỉnh hiện nay gần như quá tải.
Tỷ lệ bao phủ vaccine dân số trong tỉnh chỉ đạt 21% mũi 1 và 7,5% mũi 2.
Việc người dân ồ ạt về địa phương đang tạo áp lực rất lớn cho tỉnh trong công tác tổ chức cách ly tập trung.
Xét nghiệm, thu dung điều trị, đặc biệt là nguy cơ thâm nhập dịch bệnh.
Gây bùng dịch trong tỉnh là rất lớn.
Ông Phạm Thiện Nghĩa, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp cho hay.
Đến sáng nay, ông vẫn đang ở chốt cửa ngõ Đồng Tháp.
Trong đêm 2 tháng 10, có trên 15.000 người dân đổ về quê.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến nay, Đồng Tháp đã tiếp nhận trên 20.000 người về quê.
Ước tính có khoảng 6.000 người đã được các lực lượng tỉnh Bình Phước hỗ trợ.
Dẫn đoàn người từ tỉnh Bình Dương, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh hướng về Tây Nguyên.
Gần 5.000 người dân từ thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương và Đồng Nai đã chạy xe gắn máy xuyên đêm về hướng Tây Nguyên.
Qua địa bàn tỉnh Bình Phước.
Được lực lượng công an hỗ trợ, dẫn đoàn đến địa phận giáp danh với tỉnh Đắk Nông.
Trước đó khoảng 19 h 30 phút cùng ngày.
Đã có khoảng hơn 1.000 người được các lực lượng dẫn đoàn.
Đi qua tỉnh Bình Phước về địa bàn giáp danh với tỉnh Đắk Nông an toàn.
Do lượng người tập trung quá đông.
Nên lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
Phải dùng các xe chuyên dụng dẫn hàng ngàn xe máy từ chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Trên đường giáp danh giữa Bình Phước, Bình Dương.
Giáp danh với địa bàn tỉnh Đắk Nông, dài gần 100 km.
Ngoài cảnh sát giao thông dẫn đoàn.
Còn có sự tham gia lực lượng chốt kiểm dịch.
Tại các địa bàn giáp danh các huyện, thành phố nơi đoàn đi qua.
Nhằm đảm bảo đoàn đi đúng hành trình.
Số phương tiện này hầu hết là các người dân ở các tỉnh Tây Nguyên.
Như Đắk Nông, Đắk Lắc, Gia Lai, các tỉnh miền Trung như Nghệ An, Hà Tĩnh.
Quyết định trở về quê sau thời gian dài thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai thực hiện giãn cách xã hội.
Nhiều doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động.
Khiến nhiều công nhân không còn thu nhập nên quyết định về quê.
Nhiều người cho biết dù địa phương tuyên truyền, vận động ai ở đâu ở yên đó.
Nhưng không thể cầm cự thêm được nữa do không có việc làm, không có thu nhập.
Khi đó chi phí ăn uống, phòng trọ cùng các chi phí khác.
Khiến cuộc sống của họ rất khó khăn.
Dòng phương tiện chạy qua địa phận thành phố Đồng Xoài dài khoảng 5 km.
Giữ khoảng cách với nhau, hầu hết các xe chở từ 2 đến 4 người.
Không ít xe bị hư hỏng dọc đường và được các xe nâng, cứu hộ hỗ trợ.
Trở đến địa bàn giáp danh với tỉnh Đắk Nông.
Trong 2 ngày trở lại đây, trên địa bàn tỉnh Bình Dương xuất hiện tình trạng.
Người dân tụ tập thành đoàn, xe máy chạy về quê.
Sau khi được lực lượng chức năng tuyên truyền vận động.
Nhiều người đã trở lại về phòng trọ sinh sống.
Trong đêm ngày mùng 1, rạng sáng mùng 2 tháng 10, 135 người dân tạm trú trên địa bàn phường Thuận Giao.
Chạy xe máy thành đoàn với ý định về quê ở các tỉnh.
Như Long An, Đồng Tháp, Kiên Giang, Tiền Giang và Vĩnh Long.
Trước sự việc trên, địa phương đã nhanh chóng bố trí lực lượng.
Đến các điểm người dân tập kết để tuyên truyền vận động người dân ở lại.
Trước tình hình nhiều công nhân lao động ở trọ tự phát về quê.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 như hiện nay.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn đã khẩn trương ban hành các văn bản chỉ đạo.
Đoàn cơ sở tăng cường công tác tuyên truyền, vận động người dân ở lại Bình Dương.
Và nắm bắt dư luận xã hội trong hội viên, thanh niên công nhân và nhân dân.
Các cấp bộ đoàn nhanh chóng có các biện pháp tăng cường công tác tuyên truyền.
Trong đoàn viên, hội viên, thanh niên công nhân và nhân dân.
Về việc không tự ý bỏ về quê khi chưa có sự đồng ý của chính quyền địa phương.
Chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Tuyệt đối không nghe theo lời kêu gọi, xúi dục, lôi kéo để tổ chức thành đoàn về quê.
Ngoài ra, hướng dẫn đối tượng được về quê, các yêu cầu khi về quê và cách thức đăng ký.
Đồng thời tuyên truyền về các lợi ích, chính sách được thụ hưởng khi người dân ở lại Bình Dương.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn đã thực hiện ngay những poster tuyên truyền rộng rãi.
Trên các trang web, mạng xã hội, kênh thông tin của đoàn.
Nội dung thông tin về các chế độ hỗ trợ đối với người dân trên địa bàn tỉnh.
Có hoàn cảnh khó khăn do dịch covid mười chín, tuyên truyền những lợi ích người dân nên ở lại Bình Dương.
Đối tượng, yêu cầu, hình thức đăng ký về quê và nên chấp hành quy định phòng chống dịch bệnh.
Chiều 2 tháng 10, đại diện công an huyện Bầu Bàng cho biết, nhằm khắc phục khó khăn về thời tiết.
Lực lượng trực chốt trên địa bàn huyện Bầu Bàng vẫn kiên trì bám chốt, ngày đêm tuyên truyền.
Vận động người dân về quê tự phát, trở lại trên tuyến quốc lộ 13 và tuyến Mỹ Phước, Bầu Bàng.
Thiếu tá Nguyễn Xuân Nhu, trưởng.
Xã Lai Hưng cho biết, trong hai ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 10, trên tuyến quốc lộ 13 và tuyến Mỹ Phước Bầu Bàng.
Đoạn đi qua địa phận xã Lai Hưng, mỗi ngày có khoảng 100 lượt người dân chở hành lý về quê tự phát bằng xe máy.
Người dân chủ yếu đi về hướng Bình Phước và các tỉnh Tây Nguyên.
Một số khác đi ngược từ hướng huyện Trân Thành đến chốt với ý định về quê ở các tỉnh miền Tây.
Khi đến chốt kiểm soát phòng chống dịch xã Lai Hưng, lực lượng trực chốt đã tuyên truyền.
Vận động người dân không nên về quê để giảm nguy cơ lây lan dịch bệnh cho quê nhà.
Việc tự ý về quê bằng xe máy có thể tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh và rủi ro khi đi đường.
Đặc biệt, với những gia đình đi bằng xe máy chở theo hành lý và trẻ em để về quê là vô cùng nguy hiểm.
Trong trường hợp thật sự cần thiết, mong muốn được về quê, phải liên lạc đăng ký với chính quyền địa phương.
Sau khi nghe vận động, nhiều nhóm xe máy đã quay đầu trở lại.
Tại chốt kiểm soát liên tỉnh trên tuyến quốc lộ 13, đoạn đi qua địa phận xã Trừ Văn Thố.
Giáp danh giữa hai tỉnh Bình Dương và Bình Phước cũng ghi nhận những đoàn xe về quê thành từng nhóm nhỏ.
Từ 1 đến 5 xe máy. Các xe đều phải quay đầu khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh.
Đại úy Nguyễn Thanh Tâm, Chánh văn phòng Công an huyện Bầu Bàng cho biết.
Trên địa bàn huyện đã tháo gỡ các chốt kiểm soát dịch covid mười chín, chỉ giữ lại một số chốt liên huyện.
Gồm một số chốt trên đường DT 749, xã Long Nguyên, hai chốt trên tuyến quốc lộ 13, xã Trừ Văn Thố và xã Lê Hưng.
Một chốt trên tuyến Mỹ Phước, Bầu Bàng.
Những ngày qua, lực lượng công an đã phối hợp với các lực lượng khác kiên trì bám chốt.
Đồng thời tích cực tuyên truyền, vận động để người dân nắm rõ các chủ trương, chính sách phòng chống dịch của Bình Dương.
Từ đó kêu gọi bà con ở lại tiếp tục làm việc, không về quê gây lây lan dịch bệnh.
Sau đây là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi mới cập nhật.
Hàng nghìn lượt người dân từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận liên tục đổ xô về quê ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Trong sáng ngày 3 tháng 10, nhiều người dân vẫn đổ về các tỉnh khu vực miền Tây Nam Bộ.
Người dân mong muốn được trở về quê và thực hiện cách ly tập trung.
Số lượng người dân về quê tự phát rất lớn, họ chủ yếu di chuyển về quê bằng phương tiện xe gắn máy.
Tại khu vực chốt kiểm soát dịch bệnh T2 của thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang số lượng người và phương tiện tập trung đông gây ách tắc giao thông cục bộ tại cửa ngõ vào An Giang.
Người dân về quê tự phát được tỉnh An Giang tiếp nhận và đưa về các khu cách ly tạm thời.
Chờ sàng lọc, phân loại theo từng nhóm đối tượng.
địa bàn cư trú sẽ được trước khi bàn giao cho các địa phương đón về cách ly tập trung theo quy định.
Người dân vui mừng trước việc được tỉnh An Giang đồng ý tiếp nhận họ phấn khởi trở về các khu cách ly tạm thời.
Chờ sàng lọc, phân loại trước khi trở về các khu cách ly tập trung tại địa phương.
Ngoài việc tích cực kiểm tra và giải quyết cho người dân qua chốt kiểm soát,
Lực lượng chức năng tỉnh An Giang còn hỗ trợ đồ ăn, nước uống.
Sữa cho người dân phần nào đó giúp chặng đường hồi hương của họ bớt phần nào vất vả.
Theo Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk, để xây dựng kế hoạch tiếp nhận công dân từ các tỉnh,
thành trở về Đắk Lắk phù hợp với tình hình thực tế và sát với nhu cầu của người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố triển khai bản.
Cam kết phòng chống dịch bệnh COVID-19 đến từng hộ gia đình trên địa bàn.
Tổng hợp số lượng công dân đăng ký trở về địa phương gửi về Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đắk Lắk trước ngày 8 tháng 10.
Sau đó, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đắk Lắk sẽ tổng hợp nhu cầu.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh kế hoạch, phương án tiếp nhận cụ thể.
Trong đó, lưu ý trên cơ sở đề nghị của các tỉnh, thành và rà soát khả năng của tỉnh để có các phương án tiếp nhận phù hợp.
Đối với công dân đã tiêm 2 mũi vaccine COVID-19 khi về Đắk Lắk thì cách ly tại nhà.
Đối với công dân đã tiêm một mũi vaccine thì cách ly tại khu cách ly tập trung của các huyện, thị xã, thành phố.
Công dân chưa tiêm vaccine thì cách ly tại khu cách ly tập trung của tỉnh.
Đáng chú ý, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk yêu cầu công dân phải trả tiền ăn 80.000 đồng người ngày.
Và 40.000 đồng người ngày chi phí phục vụ nhu cầu sinh hoạt.
Sau đây là một số thông tin khác.
Mới đây, Mỹ đã trao tặng thêm 1.499.940 liều vaccine Pfizer nhằm hỗ trợ Việt Nam ứng phó với đại dịch COVID-19.
Lô vaccine này được bàn giao thông qua cơ chế COVAX và được vận chuyển trực tiếp từ nhà máy của Pfizer.
Tại thành phố Kalamazoo, bang Michigan của Mỹ.
Chuyến bay chở vaccine đã hạ cánh tại sân bay Nội Bài.
Gần 1,5 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 là tiếp nối 3 đợt trao tặng.
Trước đó mà Mỹ đã dành cho Việt Nam thông qua cơ chế COVAX với tổng cộng 6 triệu liều vaccine.
Trước đó, trong chuyến công du của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tới Mỹ từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 9.
Mỹ cam kết viện trợ một số lượng lớn vaccine COVID-19 cho Việt Nam thông qua cơ chế COVAX trong kỳ phân bổ sắp tới.
Mỹ và Việt Nam đã hợp tác nhằm nâng cao năng lực của Việt Nam trong việc ứng phó với đại dịch COVID-19.
Dựa trên nền tảng là mối quan hệ hợp tác lâu dài giữa hai quốc gia và nguồn hỗ trợ của Mỹ.
Trị giá hơn 1 tỷ USD trong những năm qua nhằm giúp Việt Nam phát triển hạ tầng y tế.
Ngoài việc trao tặng 7,5 triệu liều vaccine, kể từ khi đại dịch COVID-19 bắt đầu.
Mỹ đã cam kết các khoản hỗ trợ trị giá 26,7 triệu USD nhằm giúp Việt Nam ứng phó với đại dịch.
Sau khi Thành phố Hồ Chí Minh ban hành chỉ thị 18 về tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Và từng bước phục hồi phát triển kinh tế xã hội, nhiều người dân vẫn còn băn khoăn, lo ngại khi xử phạt.
Vì chưa rõ thế nào là ra đường không đủ điều kiện.
Chỉ thị 18 nêu rõ người dân được quyền lưu thông trên địa bàn nhưng phải đảm bảo các quy định.
Sử dụng mã QR khai báo di chuyển của ứng dụng VNeID và mã QR có thể hiện lịch sử tiêm vaccine của ứng dụng Y tế Hồ Chí Minh.
Hoặc sổ sức khỏe điện tử đến khi ứng dụng BC Covid chính thức đưa vào hoạt động.
Trường hợp không có mã QR thể hiện lịch trình tiêm vaccine thì phải xuất trình giấy tờ sau.
Là F0 đã khỏi bệnh dưới 180 ngày, đã tiêm chủng ít nhất là một mũi đối với loại vaccine tiêm 2 mũi và ít nhất là 14 ngày sau tiêm.
Thượng tá.
Trần Thanh Giang, Phó trưởng phòng tham mưu Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Người dân đủ điều kiện khi tham gia lưu thông là buộc phải vừa khai báo di chuyển của ứng dụng VNeID.
Và vừa có mã QR thể hiện lịch sử tiêm vaccine đúng quy định.
Nếu không có mã QR thì phải xuất trình các giấy tờ theo chỉ thị 18 đã nêu.
Thượng tá Giang cho biết, hiện nay không còn các chốt kiểm soát nội đô như trước đây.
Lực lượng công an sẽ tuần tra, kiểm tra ngẫu nhiên những người lưu thông trên đường theo chỉ thị 18.
Kể từ ngày mùng 2 tháng 10, nếu người dân lưu thông nhưng không đủ điều kiện theo chỉ thị 18 sẽ bị xử lý vi phạm.
Mỗi trường hợp vi phạm bị xử phạt hành chính từ 1 đến 3 triệu đồng.
Theo các chuyên gia, việc xuất hiện các ca mắc trong cộng đồng vẫn nằm trong dự báo từ trước.
Vì vậy, các bệnh viện cũng đứng trước nguy cơ dễ xuất hiện ca nhiễm cộng đồng nếu không đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Từ ngày 30 tháng 9, Hà Nội lại ghi nhận liên tiếp các ca F0 trong cộng đồng.
Nhiều ca phát hiện do đi xét nghiệm sàng lọc. Hiện chùm.
Liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đang khá phức tạp.
Tính đến sáng ngày 3 tháng 10, riêng thành phố Hà Nội đã ghi nhận 25 ca mắc liên quan đến chùm ca bệnh tại bệnh viện này.
Nhận định về tình hình dịch bệnh của Hà Nội khi phát sinh ổ dịch tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Sau nhiều ngày Hà Nội không có ca mắc trong cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế đánh giá.
Trong điều kiện hiện nay, việc phát hiện ra các ca trong cộng đồng là bình thường. Chúng ta không còn theo đuổi mục tiêu sạch bóng.
Virus trong cộng đồng nên sẽ phải chấp nhận xuất hiện các ca lây nhiễm. Vì vậy, các bệnh viện cũng đứng trước nguy cơ dễ xuất hiện các ca nhiễm SARS-CoV-2 từ cộng đồng.
Liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga cho biết.
Những ngày tới, có thể sẽ có thêm nhiều trường hợp mắc COVID-19 trong bệnh viện.
Kể cả nhân viên y tế nếu không đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Theo các chuyên gia, sau khi phát hiện được các ca mắc trong cộng đồng,
Hà Nội sẽ phải tiếp tục đẩy mạnh truy vết và khoanh vùng.
Điều quan trọng nhất ở thời điểm này là cần cố gắng kiểm soát ổ dịch ở phạm vi nhỏ nhất.
Qua đó mới có thể khống chế tình hình. Bản tin toàn cảnh Covid chiều mùng 3 tháng 10.